Một vụ phụ nữ trẻ bị ba người phụ nữ khác hành hạ, quay hình đăng tải lên mạng xã hội. Chiều ngày 1 tháng 10, một phụ nữ tên N, nhà ở xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, đến công an phường 1 Tuy Hòa trình báo về việc bị một nhóm người đánh dã man tại khu danh thắng quốc gia núi Nhạn, phường 1 Tuy Hòa.
Đến chiều ngày 2 tháng 10, mạng xã hội xuất hiện clip quay cảnh người phụ nữ trên bị ba người phụ nữ khác dùng tay chân và mũ bảo hiểm đánh tới tấp, lột áo, nắm tóc lôi kéo.
Nhóm người này còn vừa đánh vừa chửi bới, thô tục, cười nói hả hê.
Theo nạn nhân N, sự việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 10.
Do khu vực vắng vẻ nên không thể kêu cứu mọi người.
Một người bạn của N đã dùng điện thoại quay phim rồi đưa lên Facebook.
Theo N, cô bị đánh sau khi phản ứng với một nhóm người lừa gạt lấy tiền.
Cô đã đến bệnh viện để điều trị các vết bầm tím, xây sát ở đầu, vai và tay, hiện sức khỏe tạm ổn.
Một nhóm 9 đối tượng thiếu niên hư hỏng tuổi từ 13 đến dưới 16 tuổi vừa bị cơ quan công an huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai bắt giữ.
Đây là các đối tượng đã gây ra một loạt các vụ trộm cắp, phá phách trên địa bàn thời gian qua.
Các đối tượng chủ yếu sinh năm 2000, 2003, hầu hết đều trú tại tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai do cùng nghiện game online lại thiếu sự quản lý của gia đình nên thường bỏ nhà đi bụi và bàn cách đi ăn trộm để kiếm tiền.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 8 đến trung tuần tháng 9 năm 2016, các đối tượng đã liên tiếp tiến hành các vụ trộm cắp tài sản.
Các đối tượng còn phá hỏng cây ATM.
Và đột nhập phá cửa sổ phòng làm việc của một hiệu trưởng hòng trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Prong đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, một nhóm hai đối tượng cùng chú tại thành phố Huế đã dùng kìm cộng lực và tuyếp sắt để phá khóa, đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản, vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Hai đối tượng tên Nguyễn Văn Cu, 20 tuổi và Trần Văn Quang, 23 tuổi. Qua đấu tranh khai thác, bước đầu Quang và Cu thừa nhận.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 cho đến nay đã thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, gây thiệt hại ước tính trên 200 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Cu và Trần Văn Quang để tiếp tục điều tra mở rộng.
Do giá của loại nông sản này khá cao nên thời gian vừa qua đã xảy ra tình trạng trộm cắp vỏ quế với hình thức là bóc từ 3 cho đến 4 khoanh ở phần gốc.
Gây thiệt hại tài sản và bức xúc cho nhân dân trên địa bàn.
Trước tình hình đó, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã khẩn trương điều tra xác minh, bắt giữ thủ phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Dưới sự phân công chỉ đạo của Công an huyện Văn Yên, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động bám sát địa bàn để nắm tình hình.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công an các xã tổ chức nhiều mũi trinh sát, mật phục, theo dõi.
Chốt chặn tại những khu vực đối tượng có thể vận chuyển hàng qua tiêu thụ.
Quá trình xác minh sàng lọc các đối tượng nghi vấn bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã bắt giữ hai nhóm trộm cắp gồm 7 đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự với 12 đồng chí đã lập kế hoạch triển khai tăng cường phối kết hợp với công an các xã.
Thị trấn ở những vùng trọng điểm có quế để lập các mũi tuần tra kiểm tra, đặc biệt vào ban đêm trong vòng 4 ngày.
Đội hình cảnh sát hình sự đã phối hợp công an xã An Thịnh, Yên Phú và công an thị trấn Mậu A đã bắt được 7 đối tượng là trộm cắp quế trên địa bàn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng gồm Tạ Xuân Thủy sinh năm 1981, Lý Đỉnh Quý sinh năm 1966, Đặng Văn Hội sinh năm 1990.
Hoàng Văn Học sinh năm 1969 và Nguyễn Tiến Mạnh sinh năm 1983, cùng chú trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái khai nhận.
từ đầu tiên các đối tượng đã bắt giữ các mũi tuần tra kiểm tra đặc biệt vào ban đêm trong vòng bốn ngày
Đặc biệt, từ khi có sự xuất hiện của đơn vị kinh doanh tiến hành thăm dò khoáng sản, càng tăng thêm thông tin đồn đoán về trữ lượng vàng nơi đây.
Nhiều người dân ở các bản làng của xã Hồng Thủy và các vùng phụ cận đã xâm nhập vào khu vực này để đào bới, khai thác vàng.
Tai nạn về sập hầm rất dễ xảy ra trong những hang tối như thế này, nhất là vào thời điểm mưa lũ.
Ẩm đất á, mà bị mềm, đất mềm á, đó, trời mưa. Sập, sập hầm đó bữa rồi là 4 người trong đó, rồi là anh em hơn 100 người là cứu. Năm 2011, công ty Đông Trường Sơn được cấp giấy phép thăm dò khoáng sản ở khu vực đồi núi APB của xã Hồng Thủy.
Tuy nhiên, công việc này không được duy trì thường xuyên và đến nay đã hết thời gian thăm dò, cần có giấy phép gia hạn thăm dò khoáng sản trong thời gian tới.
Gian vừa qua thì công ty đã hết.
Giấy phép đã hết thời hạn là thăm dò, tuy nhiên công ty cũng đang là xúc tiến mọi cái thủ tục để mà được là gia hạn.
Trong thời gian này thì công ty là cũng đang là tạm ngưng cái hoạt động thăm dò.
Chúng tôi sẽ đẩy mạnh trong vòng nhanh để là kịp thời báo cáo nhà nước để như vậy là đưa vào xin phép vào khai thác.
Công việc thăm dò khoáng sản đang được khẩn trương triển khai.
Nhiều đối tượng lén lút bám theo đường đi này để đào đãi vàng trái phép.
Không chỉ vùng đồi núi mà nhiều khe suối cũng bị cày xới để đãi vàng, tạo nên mối nguy hiểm khi có mưa lớn, lũ quét bất ngờ xảy ra.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa tiến hành bắt giữ một đối tượng người Trung Quốc tên Lưu Pinh, có tên tiếng Việt là Lục Bình, 35 tuổi, nhập cảnh vào Việt Nam ngày 7 tháng 6 năm 2016, là đối tượng bị công an quận Bảo Sơn, thành phố Thượng Hải, Trung Quốc ra lệnh tạm giam về tội danh huy động trái phép tiền gửi của người dân. Sau khi gây án đã bỏ trốn sang Việt Nam.
Theo tài liệu ban đầu tại Trung Quốc, trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2014, Lục Bình thông qua các mối quan hệ đã mời mọi người đến công ty của đối tượng chuyên kinh doanh về tiền tệ để dự tiệc và giới thiệu dự án đầu tư thu lời với lãi suất cao, qua đó huy động vốn của 200 người với số tiền khoảng 18 tỷ đồng tiền Việt Nam. Khi không có trả.
Khi không có khả năng chi trả, Lục Bình trốn đến Việt Nam sống cùng một người phụ nữ ngụ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi cả hai xuống Cần Thơ thuê một căn nhà tại khu vực 5.
Phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để ở và định mở một quán ăn thì bị phát hiện bắt giữ. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7, mặc dù khối không khí lạnh từ phía Bắc chưa hoạt động mạnh mẽ, tuy nhiên những sóng lạnh này vẫn tiếp tục được bổ sung xuống.